Rạng sáng nay 19 tháng 12, đội tuyển Argentina đã đánh bại Pháp 4-2 trên chấm 11 m để lên ngôi vô địch World Cup 2022.
Cuộc thư hùng giữa Pháp và Argentina xứng đáng được xem là một trong những trận chung kết World Cup kịch tính nhất trong lịch sử.
Một trận đấu phi thường với những diễn biến nằm ngoài mọi dự đoán trước đó.
Đây cũng là màn trình diễn đỉnh cao từ các số 10 của hai đội là Lionel Messi và Kylian Mbappe.
Với chiến thắng này, Argentina đã vươn tới danh hiệu vô địch thế giới sau 36 năm chờ đợi.
Ở hiệp 1, Argentina đã dẫn trước với tỷ số 2-0.
Những tưởng với lợi thế này, đội bóng Nam Mỹ đã chạm tay vào chức vô địch.
Nhưng đến phút thứ 80, Pháp rút ngắn tỷ số còn 2-1 và gỡ hòa chỉ 2 phút sau đó.
Hai hiệp chính kết thúc với tỷ số 2-2, buộc Argentina và Pháp phải bước vào thời gian thi đấu hiệp phụ.
Và đây tiếp tục là nơi Lionel Messi và Mbappe để lại dấu ấn.
Nếu Messi có bàn thắng thứ hai trong trận chung kết khi đưa được bóng qua vạch vôi ở phút 109.
Thì chỉ 9 phút sau đó, Mbappe trả lời khi thành công trên chấm 11 mét.
Sự kịch tính được đẩy lên cao tột độ khi hai hiệp phụ kết thúc với tỷ số hòa 3-3.
Buộc Argentina và Pháp phải bước vào loạt sút luân lưu.
Trong loạt đấu súng này, Argentina đã chính thức trở thành nhà vô địch.
Sau khi vượt qua Pháp với tỷ số luân lưu.
4-2. Trước trận chung kết, lễ bế mạc World Cup 2022 với chủ đề Một đêm để nhớ.
Cũng đã diễn ra trên sân Lusail.
Dù chỉ kéo dài 15 phút nhưng đã mang đến cho khán giả những màn trình diễn ấn tượng và giàu cảm xúc.
Cú sút luân lưu quyết định của Montiel cũng là thời khắc mà hàng triệu người dân Argentina.
Đổ ra đường ở khắp mọi tỉnh thành trên cả nước.
Sau 36 năm kể từ khi huyền thoại Maradona đưa Argentina lên đỉnh vinh quang.
Giờ đây, người dân Argentina lại được tận hưởng niềm vui chiến thắng vô bờ bến.
Cả đất nước Argentina đã trải qua những cung bậc cảm xúc tột.
Cùng nhất trong suốt hơn 120 phút của trận đấu và loạt đá luân lưu.
Họ đã hạnh phúc, sướng vui, tột cùng bất lực cho tới khi vỡ hòa trong hân hoan.
Khi Gonzalo Montiel hoàn thành lượt sút quyết định.
Không gì có thể ngăn cản nổi những giọt nước mắt sung sướng của người hâm mộ xứ sở tango này.
Hôm nay là một bữa tiệc không có sự phân biệt giai cấp, tầng lớp xã hội.
Tất cả chúng tôi đang cùng nhau thưởng thức niềm hạnh phúc này.
Tôi yêu Messi, tôi yêu tất cả các cầu thủ.
Họ đã khiến tôi phải khóc.
Không có gì có thể vui hơn niềm vui này.
Tôi thực sự đang rất hạnh phúc.
Tôi muốn chia sẻ niềm hạnh phúc này với cha của mình. Argentina vô địch.
Những dòng xe trên mọi nẻo đường đều đổ về các khu trung tâm.
Để cùng nhau tận hưởng những giây phút ngất ngây mà người dân xứ Tango đã chờ đợi quá lâu.
Những bài ca, điệu nhảy, những tiếng trống, tiếng còi hòa lẫn với làn sóng.
Màu áo sọc xanh trắng đã biến mọi ngõ ngách của đất nước.
trở thành ngày hội trong một chương trình
Trong một chiều cuối tuần đầy nắng và gió.
Lễ hội chiến thắng ở Argentina sẽ diễn ra suốt đêm 18 tháng 12.
Và cả ngày 19 tháng 2 theo giờ địa phương, cho tới khi chào đón các nhà vô địch World Cup trở về.
Dự kiến, đoàn quân của huấn luyện viên Scaloni sẽ trở về Tổ quốc.
Để ăn mừng với cả dân tộc trong tối ngày 19 tháng 12.
Đó sẽ là thời khắc mà cả dân tộc Argentina mong chờ.
Sau 36 năm kể từ khi huyền thoại Maradona đưa Argentina lên đỉnh vinh quang.
Ngay sau khi trận chung kết.
Giữa đội tuyển Argentina và đội tuyển Pháp kết thúc.
Thì người dân Argentina đã hân hoan xuống đường để ăn mừng chiến thắng lịch sử này.
Kỳ World Cup 2022 được coi là một kỳ World Cup hay nhất lịch sử.
Khi chứng kiến một trận chung kết vô cùng kịch tính.
Lionel Messi đã đi vào lịch sử những cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử bóng đá thế giới.
Khi góp công lớn giúp đội tuyển Argentina đăng quang World Cup 2018.
Một cảm giác hạnh phúc trọn vẹn đối với người yêu bóng đá Argentina và Lionel Messi.
Vâng, Argentina đã vô địch World Cup 2000.
Xin chúc mừng đội tuyển Argentina và xin chúc mừng đất nước Argentina.
Bích Hậu, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đưa tin từ thủ đô Buenos Aires.